Kính thưa quý vị, sáng ngày 13 tháng 7, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai Phan Huy Anh Vũ cho biết.
Trong 24 giờ qua, toàn tỉnh đã ghi nhận thêm 88 ca mắc mới Covid-19.
Trong đó thì thành phố Biên Hòa có 62 ca, chủ yếu là ở phường Tân Biên với 42 ca.
Còn lại là rải rác ở các phường khác của thành phố đều đã ghi nhận ca dương tính với Covid-19.
Tính đến nay, toàn tỉnh Đồng Nai đã ghi nhận 487 ca dương tính với Covid-19.
Trong đó, thành phố Biên Hòa là địa phương có số ca dương tính nhiều nhất với 189 ca.
Tiếp đến là huyện Thống Nhất 106 ca, tập trung ở 4 xã đang được phong tỏa.
Huyện Nhân Trạch là 60 ca, tập trung ở xã Long Tân.
Các ca dương mới đa số đã được ghi nhận trong các khu phong tỏa tại thành phố Biên Hòa và huyện Nhân Trạch.
Đã phát hiện có ca dương tính tại nhiều doanh nghiệp ở thành phố Biên Hòa, huyện Trảng Bom, huyện Vĩnh Cửu.
Dự báo những ngày tới, Đồng Nai sẽ còn nhiều ca dương tính trong đối tượng tiểu thương.
Người làm việc trong các khu chợ, nhà trọ, doanh nghiệp và cộng đồng, nơi bùng phát dịch và các trường hợp F1.
Do đó tỉnh sẽ tăng cường xét nghiệm tầm soát nhanh trên diện rộng.
Vận động 100% doanh nghiệp xét nghiệm sàng lọc cho người lao động.
Tiếp tục chuẩn bị thêm các khu cách ly để ứng phó với tình huống xấu hơn có thể xảy ra.